Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU vừa công bố gói trừng phạt thứ tư nhằm vào các nhà tài phiệt mới của Nga.
Trong đó có tỷ phú Roman Abramovich, chủ sở hữu câu lạc bộ bóng đá Anh Chelsea.
Để trả đũa việc Nga can thiệp quân sự vào Ukraine.
Tỷ phú Roman Abramovich là người thân cận với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã bị Vương quốc Anh trừng phạt, buộc ông phải đình chỉ việc bán câu lạc bộ mà ông đã thông báo.
Ông Abramovich cũng phải chịu các lệnh trừng phạt ở Canada.
Chính phủ Anh ước tính tài sản của ông vào khoảng 10,7 tỷ euro.
Ngoài ông Abramovich, EU sẽ bổ sung 14 tỷ phú Nga khác vào danh sách đen.
Gói trừng phạt thứ tư cũng bao gồm kế hoạch cấm nhập khẩu các mặt hàng thiết yếu trong lĩnh vực sắt thép.
Một lệnh cấm xuất khẩu hàng hóa xa xỉ, trong đó có xe ô tô trị giá trên 50.000 euro.
Và một lệnh cấm về đầu tư vào các công ty dầu mỏ và lĩnh vực năng lượng.
Trước đó, 862 người và 53 thực thể Nga đã nằm trong danh sách đen.
Cấm nhập cảnh vào lãnh thổ EU và cho phép tịch thu tài sản của họ.